người đàn ông này trú tại phường an hòa thành phố rạch giá
Tới quý vị một chiêu trò lừa đảo mới. Giống tiền thật đến 99%, bán tiền giả không cọc, uy tín, chất lượng, tạo niềm tin là những lời chào mời rất hấp dẫn khiến cho nhiều người ham tiền.
Và đã có những người chuyển khoản hay là đặt cọc nhận hàng qua bưu điện theo dạng nhận hàng trả tiền và không bao giờ nhận được hàng như là thỏa thuận. Đầu tháng 9 năm 2017, trong một lần lên mạng dò tìm, chị Lê Thị Thu, trú phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch.
Giá, bất ngờ khi thấy hàng loạt các trang cá nhân công khai giao bán tiền giả với những lời mời chào hấp dẫn. Nhấp chuột vào trang có tên shop tiền giả uy tín, chị càng.

rồi lấy gói bưu kiện mang về. Bán tính bán nghi nữa, cái em mới lấy chìa khóa nè, em gọc ra, thì khi mà gọc ra nó không phải là tiền, mà cái khuôn khổ thì nó cũng y như tiền vậy đó, nhưng mà gọc ra là nó là một cái cuốn sách, thấy không phải tiền là bắt đầu em chạy về bưu điện liền. Người đàn ông này trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, cũng đặt mua tiền giả qua mạng và được bưu điện giao hàng đến tận nhà. Sau khi
Thanh toán 1 triệu đồng, anh mở gói hàng ra xem thì cũng nhận được một quyển sách. Đặt 1 triệu, thế mà mua 5 triệu mà cuối cùng về gửi qua bưu điện về thì tôi cũng mở ra thì thấy có cái bọc, có cái túi bọc nhỏ nhỏ bên trong là cái quyển sách ứng dụng máy vi tính. Đấy, ngoài ra không có cái gì khác thì tôi bị lừa mà. Theo tìm hiểu của chúng tôi.
Những kẻ đăng các hình ảnh hấp dẫn.
Cùng những lời quảng cáo hấp dẫn về mua bán tiền giả.
Chỉ là chiêu trò lừa đảo nhằm đánh vào lòng tham của người dùng.
Trên thực tế, có rất nhiều người đã sập bẫy lừa đảo.
Nhưng đành cam chịu, không dám trình báo công an.
Vì sợ bị truy cứu trách nhiệm về tội mua bán tiền giả. Nếu giao dịch mua bán tiền giả thành công giữa người mua và người bán đều vi phạm điều 180 của Bộ luật Hình sự năm 2009, mức án thấp nhất có thể là 5 năm và cao nhất là chung thân. Qua đây tôi.
Và sử dụng tiền giả. Đây là hành vi vi phạm pháp luật. Việc giao bán tiền giả trên mạng thời gian gần đây.
Hoạt động khá công khai.
Ngoài các giao dịch là thật, còn lại là lừa đảo.
Sau khi nhận tiền của người mua.
Các đối tượng lừa đảo cũng bỏ trốn.
Người dân cần lưu ý.
Cả người bán, người mua tiền giả đều vi phạm pháp luật.
Và sẽ bị xử lý nghiêm khắc.